Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 91.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện, hỗ trợ đưa người bệnh đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Trưa nay khi tổ chức tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 91 đoạn qua thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú.
Tổ công tác phát hiện một người phụ nữ bị ngất nằm trên vỉa hè.
Có hai người phụ nữ khác đang đỡ và chăm sóc.
Qua thăm hỏi kiểm tra tình trạng sức khỏe, nhận thấy người phụ nữ có dấu hiệu của bệnh tai biến mạch máu não.
Nếu không kịp thời chữa trị sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Tổ công tác đã sử dụng xe ô tô đặc chủng chở người phụ nữ cùng với gia đình đến trung tâm y tế huyện Châu Phú để cấp cứu kịp thời.
Bệnh nhân tên Đỗ Thị Ánh Hồng, trú tại địa phương.
Theo các bác sĩ, bà Hồng được đưa đi cấp cứu đúng khung thời gian vàng nên không nguy hiểm đến tính mạng.